Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Trước thềm hội nghị toàn quốc về thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham quan mô hình nông nghiệp công nghệ cao, sản xuất rau an toàn tại tỉnh Lâm Đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại nông sản Phong Thúy, thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng là cơ sở được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Thí điểm thiết lập hệ thống máy phân loại nông sản đem lại năng suất cao.
Doanh nghiệp này hiện có trang trại 55 hectare, sản lượng 5 tấn một năm, số lượng lao động là 135 người.
Công ty tạo thu nhập ổn định cho công ty và 30 hộ liên kết.
Doanh thu sản xuất công nghệ cao trong nhà kính từ 1 đến 3 tỷ một hectare một năm, cao gấp nhiều lần so với sản xuất truyền thống.
Sản lượng xuất khẩu đi Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước ASEAN.
Đánh giá cao công ty Phong Thúy có tầm nhìn xa trong việc đầu tư công nghệ cao để sản xuất nông sản an toàn, phục vụ thị trường trong nước và xuất khẩu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị lãnh đạo công ty tiếp tục phát huy những thành quả đạt được, đầu tư mở rộng sản xuất, xây dựng thương hiệu và đẩy mạnh phát triển thị trường.
Theo chương trình, sáng mai ngày 30 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị thúc đẩy đầu tư vào nông nghiệp với sự tham dự của khoảng 600 đại biểu.
Gồm lãnh đạo chính phủ, các bộ ngành, các tổ chức quốc tế và đông đảo doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Trưởng ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam về công tác cải cách hành chính.
Đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Nam trong phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và công tác cải cách hành chính.
Đồng thời nêu lên những tồn tại hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng lưu ý, Quảng Nam cần tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu trong thực hiện cải cách hành chính, gắn công tác cải cách hành chính với xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác xây dựng, ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Mặt khác, tỉnh cần có biện pháp cụ thể để tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính trong quá trình thực hiện nhiệm vụ công vụ, khắc phục những tồn tại hạn chế trong công tác cán bộ của tỉnh thời gian qua.
Tiếp tục xây dựng và triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động quản lý, điều hành, nâng cao chất lượng khảo sát, đo lường mức độ hài lòng của người dân, lấy sự hài lòng của người dân, tổ chức làm mục tiêu phục vụ của các cơ quan.
So với tháng trước, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính, có 8 nhóm hàng tăng, trong đó nhóm hàng hóa và dịch vụ có mức tăng cao nhất, tăng 0,5.
Đây là con số mà Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa công bố về chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 năm 2018.
Tổng cục Thống kê công bố chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 7 năm 2018 giảm 0,09% so với tháng trước, tăng 4,46% so với cùng kỳ năm trước, tăng 2,13% so với tháng 12 năm trước.
Và CPI bình quân 7 tháng đầu năm 2018 tăng 3,45% so với cùng kỳ năm trước.
Có ba nhóm hàng giảm giá là thuốc và dịch vụ y tế giảm 5,85%, giao thông giảm 0,52%, bưu chính viễn thông giảm 0,05%.
Tổng cục Thống kê cũng chỉ ra lạm phát cơ bản tháng 7 năm 2018 tăng 0,15% so với tháng trước, tăng 1,41% so với cùng kỳ. 7 tháng đầu năm 2018 tăng 1,36% so với cùng kỳ năm trước.
Chương trình quản lý tổng hợp vùng ven biển đồng bằng sông Cửu Long triển khai từ năm 2011 đến nay tại 5 tỉnh ven biển vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Với nguồn vốn trên 23,5 triệu euro, được đồng tài trợ bởi chính phủ Đức, Australia và Việt Nam, đã đưa ra nhiều giải pháp giúp các địa phương bảo vệ bờ biển và vùng duyên hải trước các tác động của biến đổi khí hậu và bão lũ.
Kết quả tổng kết 8 năm triển khai chương trình quản lý tổng hợp vùng ven biển đồng bằng sông Cửu Long cho thấy, việc giới thiệu hàng rào chắn sóng ở các tỉnh ven biển theo hình chữ T của chương trình đã giúp ngăn tốc độ xói lở bờ biển lên tới 30 mét mỗi năm và giúp bồi đắp lại 180 mét đất, chiều rộng bờ biển đã bị cuốn ra biển.
Các bãi bồi bồi đắp là nơi rừng ngập mặn và nhiều loài thực vật khác có thể sinh trưởng. Chương trình đã xây dựng chính sách rừng ven biển, bao gồm việc trồng mới 46.000 ha rừng ven biển tới năm 2020 sẽ góp phần mang lại các dịch vụ hệ sinh thái có trị giá cao cho đồng bằng sông Cửu Long. Tại Cà Mau, giải tỏa đáy cũng như các hoạt động khai thác thủy.

các bãi bồi bồi đắp là nơi rừng ven biển bao gồm việc trồng mới bốn mươi sáu ha
Theo tính toán, tổng nhu cầu nguồn vốn đề nghị nhà nước hỗ trợ chuyển đổi nghề theo nguyện vọng của người dân đã lên đến trên 386 tỷ đồng để chuyển đổi ngành nghề trước khi giải tỏa.
Chính vì thế số hộ phụ thuộc vào nghề này cũng rất lớn mà lại không có ngành nghề khác chuyển đổi sinh kế nên việc giải tỏa vô cùng khó khăn.
Theo báo cáo của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương, tài chính, ngân hàng, bảo hiểm bị người tiêu dùng khiếu nại nhiều nhất.
Trong đó Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai thành phố có nhiều phản ánh khiếu nại nhất về vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Xét theo lĩnh vực thì tài chính, ngân hàng, bảo hiểm là ba lĩnh vực nhận được khiếu nại nhiều nhất từ người tiêu dùng, khoảng 372 trường hợp, chiếm gần 38.
Phần lớn nội dung khiếu nại liên quan đến dịch vụ cho vay tiêu dùng với nhiều hành vi có dấu hiệu vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Lĩnh vực điện thoại, viễn thông ở vị trí thứ hai với 108 trường hợp.
Và nhóm đồ điện tử gia dụng có 100 trường hợp khiếu nại.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là hai thành phố có nhiều phản ánh, khiếu nại nhất về vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Lần lượt là 288 và 185 vụ việc, chiếm tỷ lệ gần 30% và 20%.
Vừa qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với nhóm thiện nguyện Vòng tay yêu thương và đồn biên phòng Mỹ Lý.
Đã tổ chức chương trình khám bệnh, cấp thuốc miễn phí và tặng quà cho người dân trên địa bàn hai xã Mỹ Lý và.
Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn.
Để giúp nhân dân phòng chống dịch bệnh sau cơn bão số 3, các y bác sĩ đến từ Bộ đội Biên phòng Nghệ An, đồn biên phòng Mỹ Lý và nhóm thiện nguyện.
Vòng tay yêu thương, hướng dẫn chăm sóc sức khỏe cá nhân, vệ sinh môi trường và khám, cấp thuốc miễn phí cho gần 800 người dân.
Thuộc địa bàn hai xã biên giới Bắc Lý và Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn với giá trị tiền thuốc gần 30 triệu đồng.
Đây là số tiền tự nguyện đóng góp của các thành viên nhóm thiện nguyện và các nhà.
Tâm, hỗ trợ giúp đỡ các gia đình chính sách và đồng bào nghèo trên địa bàn biên giới.
Dịp này, đoàn thiện nguyện cũng đã trao tặng 28 suất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các thương binh, gia đình chính sách trên địa bàn hai xã Bắc Lý và Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn.
Trong những ngày vừa qua, do mưa lớn kéo dài nên trên tuyến quốc lộ 6 đoạn qua khu 3, khu 4, thị trấn Cao Phong, tỉnh Hòa Bình, nước ngập cao và chảy xiết gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Là con đường huyết mạch từ thủ đô Hà Nội lên các tỉnh Tây Bắc, tuyến đường này cũng được cảnh báo là thường xuyên xảy ra ngập úng, nhưng sự việc vẫn cứ tái diễn hàng năm khi đến mùa mưa lũ.
Năm nào cũng vậy, cứ mưa lớn kéo dài là khu vực này lại bị ngập úng từ 1 đến 1,5 mét. Nguyên nhân là do nước từ hồ Đắc Cha cách đó gần 2 km tràn ra.
Nước tiêu thoát chậm do hệ thống thoát nước gần như không có tác dụng. Đây là vị trí thường xuyên xảy ra ngập úng cục bộ.
Tuy nhiên, hiện địa phương vẫn chưa có hướng xử lý dứt điểm, khiến người dân năm nào cũng phải sống chung với nước lũ, cứ mưa lớn là lại ngập và tràn vào nhà dân.
Theo như nhân dân người ta kiến nghị, các cử tri kiến nghị là phải trả lại cái đường mương từ ngay theo hiện trạng ban đầu, tức là không cho phép là đổ bê tông, tấm bê tông để nó ngăn cản cái dòng chảy ra cái mương của khu 3.
Đợt mưa lũ gần nửa tháng.
Từ ngày 15 tháng 7 đến nay, đã có gần 100 hộ dân tại thị trấn Cao Phong bị nước tràn vào nhà.
Trước tình trạng trên, Ban An toàn giao thông huyện đã lên phương án phá rỡ các công trình nhà dân xây dựng vi phạm hành lang giao thông, làm thay đổi kết cấu, hiện trạng giao thông, làm cản trở dòng chảy của nước.
Qua đó tránh áp lực dòng chảy mạnh, gây nguy hiểm đến tính mạng và nhà cửa của người dân.
Sau khi mưa ngớt, được sự tuyên truyền của các cấp chính quyền, các hộ vi phạm hành lang giao thông đường bộ đã tự ý tháo dỡ phần vi phạm, đồng thời huy động nhân dân nạo vét, khơi thông dòng chảy.
Tuy nhiên, đó chỉ là những giải pháp mang tính tình thế, vì thực trạng là hệ thống thoát nước nhỏ so với thực tế, không kịp tiêu nước khi lượng nước lớn ở các nơi dồn về. Về phía huyện ấy cũng đã có giải pháp là tới đây sẽ nạo vét cái phần hạ lưu để làm.
Cái tiêu thoát nước kịp thời. Riêng cái hệ thống cống rãnh thoát nước thì thuộc quản lý của Bộ Giao thông Vận tải. Ủy ban huyện Cao Phong đã kiến nghị nhiều lần với các cấp các ngành, đặc biệt là với Bộ Giao thông Vận tải để xử lý, giải quyết cái tình trạng ngập úng trên.
Đến nay nước lũ đã rút tại các điểm trên, tuy nhiên theo dự báo mưa sẽ vẫn còn tiếp diễn trong những ngày tới.
Khả năng ngập lụt sẽ diễn ra trên diện rộng là điều khó có thể tránh khỏi.
Người dân thị trấn Cao Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đang rất cần một giải pháp triệt.
Để có thể chấm dứt và không tái diễn tình trạng ngập úng tại khu vực này mỗi khi mùa mưa đến.
Bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Chiều nay, các điểm bỏ phiếu phục vụ cuộc tổng tuyển cử Campuchia đã đóng cửa với tỷ lệ cử tri đi bầu lên tới hơn 80%.
Đây cũng là cuộc bầu cử quốc hội lần thứ 6 tại Campuchia kể từ năm 1993.
Theo Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia, tỷ lệ cử tri đi bầu trên khắp cả nước là 80,4.
Cao hơn con số khoảng 69% trong kỳ bầu cử năm 2013 và cao hơn nhiều so với dự đoán ban đầu ở mức 60%.
Có 8,3 triệu cử tri đã đăng ký tham gia bỏ phiếu trong cuộc bầu cử lần này.
Ủy ban bầu cử Campuchia cũng cho biết có khoảng 90.000 quan sát viên của 20 đảng.
Và 112 tổ chức xã hội dân sự trong nước tham gia giám sát bầu cử lần này.
Ngoài ra còn có 500 quan sát viên quốc tế đến từ 42 nước.
Có 29 đảng tham gia tranh cử khoa mới, trong đó nhiều ưu thế nhất là đảng cầm quyền nhân dân Campuchia CPP.
Một số đảng khác cũng có hoạt động vận động tranh cử mạnh như Đảng Dân Chủ Cơ sở.
Liên minh Dân chủ Campuchia và Đảng Ý chí Khmer.
Kết quả chính thức sẽ được công bố sớm nhất vào giữa tháng 8 tới.
Tiếp tục cập nhật thông tin về trận động đất mạnh 6,4 độ Richter xảy ra vào sáng sớm nay 29 tháng 7.
Trên đảo nghỉ dưỡng Lombok, đông nam Indonesia, cách đảo du lịch Bali khoảng 100 km về phía đông.
Theo số liệu mới công bố, ít nhất 14 người đã thiệt mạng và hàng trăm người bị thương.
Trong khi hàng nghìn ngôi nhà bị hư hại do trận động đất trên.
Cơ quan khí tượng Indonesia cho biết hơn 120 đợt dư chấn đã xảy ra sau động đất.
Có đợt mạnh tới 5,7 độ Richter.
Nhà chức trách địa phương đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp trong 3 ngày.
Song không có cảnh báo sóng thần.
Hiện cơ quan chức năng Indonesia đang khẩn trương tiến hành công tác cứu hộ các nạn nhân.
Bộ Công tác Xã hội Indonesia đã cử 60 nhân viên cùng các thiết bị hỗ trợ xuống địa bàn.
Xảy ra động đất để hỗ trợ người dân sau thảm họa này.
Cảnh sát Đông Lombok cũng đã cử hàng chục nhân viên đến hiện trường.
Phối hợp với các cơ quan chức năng khác làm công tác cứu hộ và sơ tán người dân.
Indonesia nằm trên vành đai lửa Thái Bình Dương.
Một trong những khu vực xảy ra động đất và núi lửa phun trào nhiều nhất trên thế giới.
Ít nhất 3 người đã thiệt mạng và 7 người bị thương trong một vụ xả súng xảy ra.
Tại thành phố New York Lynn thuộc bang Louisiana của Mỹ.
Sở Cảnh sát thành phố New Orleans.
Cho biết hai đối tượng đã nổ súng vào đám đông cách một quảng trường.
Của thành phố New Orleans 5 km vào khoảng 22 h 30 phút tối 28 tháng 7.
Lực lượng an ninh đã có mặt tại nơi xảy ra vụ xả súng sau khi nhận được thông báo.
Ba nạn nhân đã tử vong ngay tại hiện trường.
Trong khi những người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Nghi phạm được cho là đã dùng một khẩu súng trường và một khẩu súng ngắn.
Để bắn vào nhiều mục tiêu, sau đó tẩu thoát theo hướng đại lộ Martin Luther King.
Hiện cảnh sát đang thu thập thông tin điều tra vụ việc.
Giải đua xe tăng.
Biathlon 2018 do Bộ Quốc phòng Nga tổ chức đã bắt đầu hôm qua.
Thu hút sự tham gia của 23 đội tới từ nhiều nước, trong đó có Việt Nam.
Giải đấu này là một phần hoạt động trong khuôn khổ hội thao quân sự quốc tế.
Được tổ chức tại Albino ở ngoại ô Moscow.
Theo thông báo của ban tổ chức, nội dung thi đấu của giải Tank Biathlon 2000.
Yêu cầu các đội lái xe tăng trong cự li 15 km.
Và nhắm bắn vào các mục tiêu mô phỏng như xe tăng, trực thăng.
Hay các nhóm giả định sử dụng rocket.
Đội nhanh nhất và bắn trúng nhiều mục tiêu nhất là đội chiến thắng.
Hầu hết các đội dự giải năm nay đều sử dụng mẫu xe tăng T-72B3 của Nga.
Trừ đội tuyển Trung Quốc sử dụng mẫu Type 96A của quân đội nước này.
Đội Belarus sử dụng mẫu xe tăng cũ T-72.
Năm nay, có 4 đội tuyển mới lần đầu tham dự giải đấu là Việt Nam.
Myanmar, Syri và Nam Phi.
Giải Tank Biathlon 2018 là một phần trong hội thao quân sự quốc tế lần thứ tư được Nga tổ chức.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân. Xin cảm ơn và kính chào tạm.